Đại đoàn kết toàn dân tộc. Chuyên mục cùng bàn luận trên báo Quân đội Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Có bài viết Đại đoàn kết, cội nguồn sức mạnh. Bài viết đã nêu bật ngàn đời nay từ truyền thuyết Lạc Long Quân, Âu Cơ, Thánh Gióng đến Hội nghị Diên Hồng nhà Trần.
Khích lệ tướng sĩ đoàn kết như tình cha con, quyết đuổi giặc Nguyên Mông hung hãn giành lại nước non cha ông.
Thời Lê Lợi Nguyễn Trãi, tướng sĩ một lòng phụ tử, ngọt ngào nước sông chén rượu mang về độc lập Giang Sơn.
Thời đánh Pháp đuổi Mỹ, cả dân tộc hướng về Bắc Hồ, đoàn kết thành một khối vững như giải Trường Sơn.
Làm nên chiến thắng thống nhất đất nước.
Hôm nay cả dân tộc hướng theo cờ đảng Quang Vinh, viết tiếp bản hùng ca đổi mới.
Đưa nước nhà tiến bước sánh vai cùng các cường quốc Nam Châu.
Lời Bác là lời lịch sử, là lời chân lý.
Đoàn kết, đoàn kết, đại đoàn kết, thành công, thành công, đại thành công.
Thưa quý vị, lễ tưởng niệm các nạn nhân tử vong do tai nạn giao thông năm 2000.
Do Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phối hợp với Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh tổ chức.
vào ngày mười tháng năm năm hai nghìn mười chín
Đã để lại nhiều xúc cảm và lan tỏa thông điệp.
Tưởng nhớ người đi vì người ở lại.
Mỗi câu chuyện, mỗi sẻ chia của những người tham dự đều khiến những người xem.
Và người nghe không khỏi day dứt, từ đó nhắc nhở về trách nhiệm của mỗi cá nhân.
Với chính bản thân cũng như đối với cả cộng đồng mỗi khi tham gia giao thông.
Bài viết trên báo Giao thông nêu ra những con số đáng suy nghĩ như mỗi ngày.
Tai nạn giao thông làm hơn 20 người ra đường và vĩnh viễn không trở về nhà.
Tai nạn giao thông đang gây thiệt hại.
Về kinh tế mỗi ngày cho đất nước là khoảng từ 400 đến 500 tỷ đồng.
Và chương trình điểm báo ngày hôm nay thì cũng xin được tiếp tục với bài viết.
Được đăng tải trên báo Thời Nay, cam go cuộc chiến chống gian lận xuất xứ.
Theo bài viết thì trước diễn biến khó lường trong cạnh tranh thương mại giữa các nước lớn.
Tình trạng hàng hóa nhập khẩu có xuất xứ nước ngoài trung chuyển qua nước ta.
Rồi gian lận giả mạo xuất xứ Việt Nam để xuất khẩu hoặc là tiêu thụ.
Tại thị trường trong nước đã xuất hiện nhiều hơn.
Các lực lượng chức năng đã thực hiện nhiều biện pháp tăng cường chống gian lận giả mạo xuất xứ.
Trên thực tế thì công tác này vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Nội dung chi tiết được đăng tải trên trang nhất và trang 2.
Mời quý vị và các bạn đón đọc.
Trong khi đó, trên báo Lao động số ra ngày hôm nay thì lại nêu thông tin là.
Dự kiến chạy thử và khai thác.
Từ ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Thế nhưng đến nay, sau nhiều lần lỡ hẹn, dự án vẫn chưa thể đưa vào khai thác.
Thương mại và dẫn đến thu nhập của người lao động thấp.
Cũng như là rất nhiều người đã phải xin nghỉ việc.
Thưa quý vị, thời gian gần đây các cuộc gọi, tin nhắn rác, quảng cáo nhà đất hay là bảo hiểm.
Gia tăng khủng bố rất nhiều người dùng điện thoại.
Dự thảo nghị định mới được kỳ vọng sẽ tổng tấn công các cuộc gọi và tin nhắn rác.
Đây là nội dung của bài viết.
Ngăn chặn cuộc gọi rác tấn công được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia thì chúng ta đã có những quy định về xử phạt.
Thế nhưng mà việc thực thi những năm qua thì cho thấy vẫn còn rất lỏng lẻo.
Hoặc là có thời gian cơ quan chức năng làm công tác thanh tra kiểm tra.
Việc quản lý thông tin thuê bao, buôn bán sim giác rất là mạnh.
Khiến lượng sim rác và tin nhắn giảm thấy rõ rệt.
Thế nhưng mà sau đó thì đâu lại vào đấy.
Xin được chuyển sang nội dung đáng chú ý của các báo khác.
Báo Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài Sớm ổn định giá và ngành hàng thịt lợn.
Từ tháng 10 đến nay.
Giá lợn hơi liên tục tăng và tăng mạnh trong những ngày gần đây.
Kéo theo giá thịt lợn trên thị trường cũng tăng cao.
Ở các tỉnh thành phố phía Bắc.
Một số nơi giá lợn hơi đã lên tới mức là hơn 75.000 đồng một kg.
Còn ở miền Trung và phía Nam.
Theo ghi nhận, mức giá trung bình là hơn 70.000 đồng một kg.
Tìm những giải pháp căn cơ và bài bản để ổn định giá thịt lợn ở mức phù hợp.
Nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Để vừa bảo đảm phát triển ngành chăn nuôi bền vững, lại vừa không ảnh hưởng nhiều tới đời sống của người.
Dân là vấn đề cấp bách ngay lúc này.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 8 và trang 7.
Mỗi năm có hàng trăm nghìn tấn rác thải nguy hại từ sản xuất nông nghiệp.
Như là vỏ chai, bao bì thuốc trừ sâu, thuốc diệt cỏ, phân bón hóa học.
Không được xử lý và đổ xuống đồng bằng sông Cửu Long.
Rác nguy hại đe dọa vựa lúa là nội dung chính của bài viết được đăng tải trên báo Thanh Niên.
Tháng 11 cũng là thời điểm nông dân đồng bằng sông Cửu Long bước vào vụ lúa đông xuân.
Đây là mùa sản xuất lúa lớn nhất trong năm và cũng là vụ mùa mà người dân sử dụng rất nhiều phân bón hóa học.
Thuốc bảo vệ thực vật.
Điều đáng ngại hơn là ở đồng bằng sông Cửu Long là lượng rác nguy hại từ sản xuất nông nghiệp đang đầu độc môi trường.
Nhất là môi trường nước mặt ở các kênh rạch từ nội đồng ra đến sông lớn.
Theo tiến sĩ Dương Văn Ni, trường Đại học Cần Thơ cho biết.
Mỗi năm đồng bằng sông Cửu Long sản xuất khoảng 25 triệu tấn lúa.
Nhưng mà đất đai và sông ngòi thì phải khánh từ 2 đến 3 triệu tấn phân bón hóa học.
Có nghĩa là khoảng 0,5 đến 1 triệu tấn nông dược.
Bao gồm thuốc bảo vệ thực vật, thuốc trừ sâu hay là thuốc diệt cỏ, thuốc tăng trưởng.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.